Sau 2 ngày làm việc khẩn trương và hiệu quả, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc.
Hội nghị lần này đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với 21 đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét giới thiệu 205 đồng chí vào quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, nhiệm kỳ 2000.
Hội nghị đã thi hành kỷ luật đối với đồng chí Tất Thành Cang bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cách chức Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2015-2020 do có những khuyết điểm rất nghiêm trọng.
Hội nghị lần thứ 9 cũng cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2015.
Giải quyết các vấn đề từ sau hội nghị lần thứ 8 đến hội nghị lần thứ 9.
Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng gửi đến các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
sau đây truyền hình nhân dân xin trọng gửi đến các đồng chí quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ chín